Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết là sáng sớm ngày hôm nay.
Ngày 8 tháng 10, áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đã mạnh lên thành bão.
Cơn bão số 7 với tên gọi quốc tế là Lion Rock.
Và dự báo trong 24 giờ tới bão sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 9 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,3 độ vĩ Bắc.
độ kinh đông ngay trên khu vực đông nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Các chuyên gia khí tượng thủy văn cảnh báo các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế.
Phía Bắc có mưa rào và rông vài nơi, phía Nam có mưa to đến rất to.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, Tây Nguyên, Nam Bộ đều có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
các tỉnh thành phố từ đà nẵng đến bình thuận tây nguyên nam bộ đều có mưa vừa mưa rất to